Thưa quý vị, trong hai ngày 28 và 29 tháng 6, hơn 1 triệu học sinh trên cả nước sẽ chính thức bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Trong đó thì thí sinh tự do là hơn 48.000 thí sinh, thí sinh chỉ xét tốt nghiệp chiếm hơn 73.000, thí sinh vừa xét tốt nghiệp vừa xét tuyển sinh là gần 90.000 em.
Và đến nay thì công tác chuẩn bị cho kỳ thi này đã sẵn sàng.
Giai đoạn nước rút của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, các nhà trường cùng các em học sinh đang nỗ lực ôn tập, chuẩn bị kiến thức tốt nhất cho kỳ thi này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với các sở giáo dục và đào tạo tổ chức tập huấn cho các cán bộ coi thi, đảm bảo cơ sở vật chất, trang thiết bị phòng chống bão lũ, cung cấp nguồn điện, phòng chống dịch bệnh, chăm sóc y tế, vệ sinh an toàn thực phẩm, xây dựng kịch bản đảm bảo kỳ thi diễn ra an toàn trong mọi tình huống.
Các địa phương xây dựng phương án tạo điều kiện thuận lợi về đi lại, ăn nghỉ cho thí sinh và người thân của thí sinh ở các điểm thi, nhất là thí sinh có hoàn cảnh khó khăn, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi và biên giới hải đảo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương xây dựng phương án, kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, đặc biệt là vấn đề chống gian lận thiết bị công nghệ cao.

Tá Vũ Mạnh Tuân, trưởng phòng An ninh Y tế Giáo dục Khoa học Xã hội và Bảo hiểm xã hội, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an. Xin mời quý vị cùng theo dõi.

Tai nghe, như là vòng tay, rồi là máy tính và có những cái vật dụng mà thí sinh được phép mang vào.
Và đặc biệt nữa là các cái thiết bị này thì hiện nay thì nó cái giá thành thì nó cũng có thể là nhiều người có thể tiếp cận được.
Nhiều cái đối tượng mà có cái mục đích đó thì đã tập trung vào cái đó.
Trước với cái tình hình đó thì lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị nghiệp vụ địa phương.
Trước kỳ thi là tăng cường công tác nắm tình hình, tập trung rà soát, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ chức năng.
Các ngành chức năng để phát hiện, rồi đấu tranh xử lý đối với các hoạt động từ quảng cáo.
Xuất nhập khẩu, kinh doanh các cái thiết bị công nghệ cao này để phục vụ cho cái gian lận thi cử.
Ở kỳ thi năm ngoái thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã quy định là các cái vật dụng của thí sinh.
Phải đặt cách phòng thi là ít.
Nhất 25 mét và đề nghị là các địa phương phải nghiêm túc thực hiện.
Tuy nhiên thì cái việc triển khai tại các địa phương thì vẫn còn gặp nhiều khó khăn ạ.
Vậy thì năm nay chúng ta có những cái giải pháp nào để có thể là hiệu quả hơn?
Qua cái tổng kết thì kỳ thi năm 2022 thì các cái điểm thi đều khắc phục.
Đáp ứng cái quy định của quy chế thi là để cái khu vực để đồ cách điểm phòng thi là 25 mét.
Thế thì cái điều này thì nó đã có mang lại những cái kết quả rất là thiết thực và hiệu quả trong cái công tác phòng ngừa.
Cái hành vi gian lận mà sử dụng thiết bị công nghệ cao.
Và thực tế qua tổng kết cái công tác coi thi ấy, thì là cái tỷ lệ thí sinh vi phạm quy chế thi với lỗi là mang điện thoại.
Và phòng thi đã giảm rõ rệt so với năm 2021.
Nó là giảm đến trên 40%.
Với ý nghĩa đó và cái thực tiễn đó.
Thì năm 2023 thì Bộ Công an và Bộ Giáo dục thống nhất là tiếp tục là thực hiện cái quy định này.
Và đồng thời thì chúng tôi cũng đã phối hợp với đơn vị chức năng của Bộ Giáo dục là ban hành những quy định cụ thể.
Về danh sách những vật dụng mà thí sinh được mang vào và những vật dụng mà thí sinh không được mang vào phòng thi.
Để nhằm ngăn chặn những cái trường hợp mà có cái ý định thực hiện cái hành vi tiêu cực.
Còn một thời gian ngắn nữa thôi thì kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023 sẽ diễn ra.
Vâng ạ, đứng trước cái kỳ thi quan trọng như thế này thì ông có những cái khuyến cáo nào cho các cái địa phương?
Để công tác đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi đạt được hiệu quả cao.
Đây là một cái kỳ thi nó diễn ra hàng năm và để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi thì.
Hai ngành chúng tôi, ngành Bộ Công an và ngành giáo dục cũng đã xác định là các đơn vị chức năng liên quan.
Đặc biệt là Ủy ban nhân dân các tỉnh là phải tập trung nguồn lực tốt nhất về cơ sở vật chất, về con người, về phương tiện.
Cái thứ hai đấy là phải tổ chức quán triệt, tập huấn và thực hiện đầy đủ các cái nội dung trong quy thị.
Trong quy chế thi và các cái văn bản hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Bộ Công an cho tất cả những đơn vị cá nhân có trách nhiệm liên quan.
Cái thứ ba đấy thì công tác truyền thông là cũng phải đẩy.

Giai tầng xã hội, rồi thì đặc biệt là phụ huynh, thân nhân phụ huynh và các thí sinh là nhận thức được cái việc này.
Và cũng không tiếp tay cho các cái hành vi gian lận trong kỳ thi.
Và cái thứ tư đấy là phải có cái sự phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng giữa ngành công an, ngành giáo dục và các cái đơn vị chức năng liên quan.
trong cái công tác đảm bảo an toàn trong kỳ thi

Nhưng mà các đơn vị chức năng là cũng không được chủ quan, lơ là trong cái công tác đảm bảo an ninh an toàn. Một lần nữa.